Vâng, một câu hỏi tiếp theo ở đây nữa đến từ một bạn khán giả giấu tên.
Muốn nhờ Tú chuyển đến bác sĩ Phạm Huy Huyên.
Thưa bác sĩ, chồng em bị sỏi san hô ở thận.
Kích thước rất lớn, gần 6 cm.
Đi khám ở bệnh viện người ta bảo là rất là khó xử lý.
Có viện còn khuyên là chấp nhận sống chung với nó.
Vì mổ thì tổn thương nặng.
Nên nhà em chưa quyết định điều trị.
Vậy xin hỏi bác sĩ là sỏi san hô là gì mà lại khó điều trị như vậy?
Và bệnh viện nào có thể điều trị trường hợp của chồng em?
Cảm ơn bạn đã gửi câu hỏi về cho chương trình.
Và xin mời bác sĩ Phạm Huy Huyên.
Cái trường hợp của chồng bạn thì là có một cái sỏi san hô.
Rất lớn, 6 cm là rất lớn rồi.
Sỏi san hô là gì?
Sỏi san hô là cái sỏi mà nó đóng khuôn ở cái đài bể thận ấy.
Gọi là cái sỏi san hô.
Thế thì trong trường hợp của bạn, của chồng bạn.
Sỏi san hô.
6 cm thì vẫn có thể là tán sỏi qua da đường hầm nhỏ được.
Có thể là mình phải tán hai lần.
Phải tán bởi vì nó sỏi nó to mà.
Cho nên là mình phải tán tán ít nhất là hai lần.
Thế thì bởi vì cái tán sỏi qua da này là tán trong môi trường nước.
Cho nên mình không tán thời gian quá lâu được.
Bình thường mình chỉ tán thời gian khoảng 2 tiếng trở lại thôi.
Nếu mà kéo dài quá 2 tiếng mình phải ngừng lại.
để đảm bảo
Đảm bảo an toàn cho người bệnh.
Thế thì cái trường hợp này thì vẫn có thể.
Điều trị được.
Thì chúng tôi đã.
Điều trị rất nhiều.
Cho bệnh nhân có những cái bệnh nhân.
Là cái sỏi san hô 7 cm.
Chúng tôi cũng đã tán sỏi.
Anh này thì anh có tiền sử.
Mổ mổ mổ lấy cái sỏi thận bên.
Bên trái đây này.
Lần rồi.
Cho nên đi rất nhiều bệnh viện.
Bệnh viện nào cũng từ chối.
Bởi vì cũng ngại.
Bởi vì đã có vết mổ cũ rồi.
Mà điều trị mà cái sỏi to như thế thì cũng ngại thật.
Thế thì anh cũng.
Mà anh bây giờ anh ấy có nguyện vọng là anh bảo.
Tôi em không thích mổ nữa.
Mà anh tán sỏi cho em.
Thế bảo là tôi cũng giải thích là.
Trong trường hợp của anh thì mổ thì đúng là không nên mổ nữa.
Bởi vì mổ hai lần rồi nó dính lắm.
Bác sĩ mổ cũng rất là khó.
Và nhiều nguy cơ cao phải mất quả thận.
Thế thì trong trường hợp của anh.
Thì chúng tôi có thể.
Tán sỏi qua ra đường hầm nhỏ cho anh được.
Nhưng anh phải chấp nhận.
Phải tán vài lần.
Có thể phải tán 3 lần đấy.
Thế thì anh rất quyết tâm cao.
Và anh ấy bảo.
Thế thì anh cứ tán sạch hết cho em.
Thế thì cuối cùng chúng tôi tán cho anh hai lần.
Hai lần thì hết.
Hết cái sỏi san hô 7 cm.
Đấy. Thế thì tóm lại trong cái trường hợp của.
Chồng bạn thì vẫn có thể.
Cũng vẫn có thể tán sỏi qua da đường hầm nhỏ được.
Cũng mình phải tán.
thế thì tóm lại trong trường hợp của
Nếu mà hạnh phúc.

Mà nếu không thì mình phải 3 lần.
Dạ vâng, như vậy đây là một thông tin.
Rất là tuyệt vời cho bệnh nhân.
Vừa mới đặt câu hỏi.
Cho bác sĩ Phạm Huy Huyên.
Với trường hợp của khán giả này.
Thì chúng ta cũng có thể gặp bác sĩ Phạm Huy Huyên.
Để sử dụng cái phương pháp đó.
Tán sỏi qua da.
Như vậy là đây cũng là một thông tin.
Không chỉ là với bệnh nhân này.
Mà những bệnh nhân khác nếu như không may.
Mà gặp phải.
Sỏi thận mà với kích thước lớn như vậy.
Thì chúng ta có thể sử dụng đến cái phương pháp điều trị này.
Dàn máy tán sỏi đời mới nhất.
Công suất cao, định vị chuẩn xác.
Giúp làm tan mọi loại sỏi.
Đặc biệt, mức chi phí vô cùng hợp lý.
Việt Thu Cúc áp dụng bảo hiểm y tế đúng tuyến.
Thông tuyến và trái tuyến theo quy định.
Ngoài ra, còn liên kết với hầu hết.
Các hãng bảo hiểm bảo lãnh hiện nay.
Tán sỏi ngoài cơ thể rất hiệu quả.
Với các trường hợp sỏi thận nhỏ hơn 2 cm, sỏi niệu quản ở vị trí 1/3 trên và nhỏ hơn 1,5 cm.
Ngay 1900 558896 để được tư vấn và đặt lịch tán sỏi ngoài cơ thể nhanh chóng.
Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc chăm sóc sức khỏe trọn đời cho bạn.